Tại nhà hát lớn Hà Nội, Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc nhiệm kỳ 10.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự đại hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng hy vọng và tin tưởng rằng đội ngũ nhạc sĩ, những người làm công tác âm nhạc cùng với Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Sẽ đoàn kết, quyết tâm đưa hoạt động âm nhạc giàu bản sắc dân tộc đi liền với nhịp bước của thời đại, gắn bó với nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước, đại hội lần này cũng đã bầu ra Ban chấp hành Hội Nhạc sĩ Việt Nam khóa 10 gồm 21 thành viên.
Ông Đỗ Hồng Quân tái đắc cử Chủ tịch Hội Nhạc sĩ Việt Nam khóa 10, nhiệm kỳ 2019.